Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là những thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC sáng nay phát thông báo khẩn tìm người từng đến bệnh viện Quân y 175 trong 2 ngày.
Mùng 3 và mùng 5 tháng 2 do liên quan đến bệnh nhân 1979.
Trong ngày 6 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận một trường hợp mắc COVID-19 mới là bệnh nhân 1979, nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất, cư ngụ tại tỉnh Bình Dương.
Trước đó, bệnh nhân này có đến khám bệnh tại Bệnh viện Quân y 175 vào ngày 3 tháng 2 và ngày 5 tháng 2.
Liên quan đến bệnh nhân 1979, tính đến sáng nay mùng 7 tháng 2, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đã truy vết được 47 trường hợp tiếp xúc, lấy mẫu xét nghiệm.
Và cả 47 trường hợp này đều có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.
Ngay trong đêm qua ngày 6 tháng 2, Sở Y tế tp Hồ Chí Minh đã lấy mẫu xét nghiệm 1.000 nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất để sàng lọc COVID-19.
Điểm đặc biệt, lần xét nghiệm này được thực hiện theo hình thức xét nghiệm mẫu đơn, không gộp chung mẫu như lần xét nghiệm sàng lọc vừa qua.
Liên quan đến bệnh nhân 1980 là em trai của bệnh nhân 1979 làm việc tại một công ty ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành y tế đã truy vết được 23 trường hợp tiếp xúc, đưa đi cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Tất cả đều có kết quả âm tính lần một.
Tính đến 7 giờ sáng nay ngày 7 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xét nghiệm 855 trường hợp, có 35 mẫu đang chờ kết quả, còn lại đều âm tính.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng ban hành văn bản 859 UBND VX điều chỉnh bổ sung một số nội dung về phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản này, công dân ra vào thành phố Hải Phòng không phải.
Trình xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã, phường, xong phải thực hiện khai báo y tế ở các chốt kiểm soát ra vào thành phố, trong đó nêu rõ lý do, lịch trình di chuyển.
Các công dân mới về địa phương khai báo y tế ở các tổ chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại thôn, tổ dân phố.
Và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về nội dung khai báo, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, UBND tp Hải Phòng ban hành văn bản 58 thông báo.
Từ 12 h ngày 6 tháng 2, công dân ra vào Hải Phòng phải có giấy xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã tại nơi đi, nơi đến.
Trong đó nêu rõ lý do, lịch trình ra vào và phải đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch theo quy định.
Cùng với các nội dung về phòng chống dịch khác.
Trong ngày 6 tháng 2, nhiều địa phương cấp xã, phường của Hải Phòng đã bố trí lực lượng tiếp nhận đơn xin xác nhận lịch trình di chuyển.
Để phòng ngừa dịch COVID-19 thì một trong những biện pháp quan trọng nhất đó là bắt buộc đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Những ngày qua, lực lượng công an ở cơ sở của tỉnh Bình Định đã và đang bám sát địa bàn, tăng cường tuyên truyền, vận động mọi người chấp hành, góp phần ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Những ngày vừa qua, lực lượng công an cơ sở của tỉnh Bình Định liên tục có mặt tại những nơi tập trung đông người.
Nhất là tại các chợ trên địa bàn để kiểm tra nhắc nhở mọi người thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 phải khẩn trương, quyết liệt.
Song không ngăn sông cấm chợ mà phải tạo điều kiện để người dân an tâm mua bán, giao thương, phát triển kinh tế xã hội, nhất là khi Tết đã cận kề.
Tuy nhiên, các hoạt động ở nơi công cộng phải thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang để ngăn ngừa dịch bệnh.
Ra đường phải đeo khẩu trang. Rồi, cảm ơn. Nhất là những nơi công cộng, nơi đông người. Nha chú, để phòng ngừa cho mình. Rồi, cảm ơn, cảm ơn. Cho người thân, cho người xung quanh. Dạ.
Nhắc nhở chú chứ nay mức phạt là từ 1 đến
Triệu đồng.
Mong chú về tuyên truyền gia đình nữa, rồi người thân.
Thực tế cho thấy, qua các phương tiện truyền thông, người dân đã ý thức rõ về tình hình dịch bệnh đã phức tạp ở các tỉnh thành.
Nên bản thân mỗi người cũng đã tự giác chấp hành, nhất là việc đeo khẩu trang.
Tuy nhiên cũng có một vài trường hợp cá biệt vì quên, vì mới làm đẹp sợ ảnh hưởng da mặt nên không đeo khẩu trang.
Khi phát hiện, lực lượng công an đã lập tức tuyên truyền, nhắc nhở và bắt buộc đeo khẩu trang.
Mình luôn luôn mang khẩu trang.
Bên mình đỡ phòng dịch, phòng chống Covid-19.
Dạ, khách đến thì mình nói chuyện cách xa ra và mang khẩu trang.
Nếu họ không đeo khẩu trang thì sao?
Mình nhắc nhở họ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố và ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Công an phường đã có kế hoạch và tổ chức ra quân.
Với mục đích là tuyên truyền cho bà con.
Nhất là những nơi công cộng.
Trong quá trình buôn bán.
Phải đeo khẩu trang.
Để tự mình phòng chống dịch.
Thứ hai nữa là giữ cho những người xung quanh.
Bên cạnh chợ, các cơ sở tôn giáo thờ tự.
Cũng là nơi thường tập trung đông người.
Nhất là khi vào những ngày dịp Tết.
Năm nay do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Và yêu cầu phòng chống dịch bệnh nghiêm ngặt của các cấp chính quyền.
Nên chùa Minh Tịnh, thành phố Quy Nhơn.
Đã cắt giảm hầu hết các hoạt động mừng xuân.
Để tránh việc tụ tập đông người.
Chỉ duy nhất việc tổ chức gói bánh chưng.
Để tặng cho người nghèo khó, bệnh tật.
Được triển khai.
Song số lượng người tham gia hạn chế.
Đồng thời đáp ứng nghiêm các quy định về phòng ngừa dịch.
Trong quá trình tổ chức chương trình.
Thì đã quán triệt anh em.
Tức là phải đeo khẩu trang.
Phải dùng sát khuẩn.
Cũng như là phải có những một số các biện pháp phòng dịch.
Và tất cả những người đến nhận bánh.
Thì chúng tôi cũng phát khẩu trang.
Và có nước sát khuẩn ngay từ ngoài cổng.
Để đảm bảo được cái an toàn.
Về dịch bệnh, phòng chống dịch bệnh.
Hiện tại việc tuyên truyền.
Vận động đang được chú trọng.
Tuy nhiên trong một vài ngày tới.
Lực lượng chức năng sẽ bắt đầu xử phạt hành chính.
Nhằm gian đe nhắc nhở mọi người nghiêm túc chấp hành.
Bởi vậy mọi người cần nâng cao ý thức công dân.
Tuân thủ đúng quy định của các cấp chính quyền.
Về phòng chống dịch bệnh.
Tạo điều kiện để lực lượng chức năng.
Nhất là công an hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Vì sự bình yên của cộng đồng.
Thông tin từ công an huyện Biên.
Tới Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Trong quá trình truy bắt tội phạm ma túy.
Thiếu tá Vi Văn Luân, sinh năm 1981.
Công an viên xã Pù Nhi, huyện Mường Lát.
Đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 19 giờ tối qua mùng 6 tháng 2.
Lực lượng công an huyện Mường Lát.
Phối hợp với công an các xã trên địa bàn.
Mật phục bắt giữ các đối tượng mua bán.
vận chuyển trái phép chân ma túy.
Từ bản Tà Cóm, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Đi bản Mau, xã Mường Lý, huyện Mường Lát.
Trong quá trình vây bắt.
Các đối tượng này đã dùng súng.
chống trả quyết liệt, bắn về phía tổ công tác.
Làm thiếu tá Vi Văn Luân.
Là công an viên xã Pù Nhi bị thương nặng.
Đồng đội đã ngay lập tức đưa.
Thiếu tá Vi Văn Luân đến trung tâm y tế xã Mường Lý.
Sơ cứu ban đầu.
Sau đó chuyển lên bệnh viện đa khoa huyện Mường Lát.
Để cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng.
Nên đồng chí Vi Văn Luân đã hy sinh.
Thiếu tá Vi Văn Luân có nhiều năm công tác.
Ở công an huyện Mường Lát.
Năm 2020 được điều động với công an xã Pù Nhi.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Thanh Hóa.
Cùng với các cơ quan chức năng.
Tiến hành điều tra làm rõ.
Và truy bắt các đối tượng gây án.
Liên quan đến vụ giết người cướp tài sản.
Tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đến sáng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc.
Đang tiếp tục lấy lời khai của Đỗ Phi Hào.
Là đối tượng đã ra tay.
Sát hại cụ bà 84 tuổi.
Để cướp tiền tiêu trong dịp Tết.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào khoảng đầu tháng 2.
Hào thì bà Nguyễn Thị Duy, 84 tuổi.
Ở gần dãy trọ có đeo một chiếc nhẫn vàng.
Vì cần tiền để chuộc lại đồ cầm cố trước đó.
và mua đồ dùng trong dịp Tết.
Nên Hào đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 2.
Hào quan sát thấy bà Duy ở nhà một mình.
Nên đã cầm một cái chày bằng gỗ đi sang nhà.
Tại đây, trong lúc bà Duy không để ý.
Hào liền cầm chày gỗ đánh nhiều cái vào đầu.
Rồi dùng chân đạp nhiều cái vào bụng.
Thấy bà Duy nằm gục xuống nền nhà.
Hào đã tháo lấy chiếc nhẫn cùng 20.000 đồng.
Sau khi gây án.
Hào đem chiếc nhẫn đi bán được 5 triệu 300 ngàn đồng.
Còn bà Duy đã tử vong tại bệnh viện.
Sau khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra truy bắt đối tượng.
Sau gần 8 giờ gây án.
Hào đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Hào thừa nhận hành vi giết người.
Cướp tài sản.
Vì cần tiền để chuộc cái việc xe máy.
Trước đó em cắm giá 700.000 đồng.
Em chuộc về để em xài Tết.
Và sắm sửa cho bản thân.
Mua đồ, mua áo xài Tết.
Nên em đã gây án với bà Duy này.
Lúc sang thì thấy bà đang vặn nước, múc nước.
Rồi em tới hỏi bà.
Xong rồi lúc mà không chú ý.
Xong em cầm cái chày.
Đập vô đầu bà Duy hai ba cái gì đó.
Xong rồi em có lấy một chiếc nhẫn.
với hai mươi đồng

Ngay trong đêm.
Lực lượng công an đã truy thu được chiếc nhẫn vàng.
Cây chổi gỗ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị.
Những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Thọ.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Khánh.
Xã Yên Lâm, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lường Hữu Tùng.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Hải An.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Xuân Linh.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Nguyên.
Xã Thái Hòa, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, một hình thế gây.
Mưa trên cao xuất hiện.
Nên tại các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Trời sẽ có nhiều mây và mưa rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Đợt mưa sẽ kéo dài đến hết ngày chín tháng 2.
Sau giảm mưa nhanh và trời có nắng gián đoạn trở lại.
Nhiệt độ 2 ngày tới.
Phổ biến ở dưới ngưỡng 23 độ, trời rét.
Sau đó từ ngày mùng 10 tháng 2.
Nhiệt độ sẽ tăng lên ở mức 23 đến 25 độ.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới có mưa rào và dông.
Trong cơn dông có thể kèm theo tố lốc.
Và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ theo đó cũng giảm nhẹ.
phổ biến ở dưới mức 22 độ.
Trong ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 2.
Và phải từ ngày mùng 10 tháng 2.
Khi mưa giảm, trời có nắng trở lại.
Thì nhiệt độ cao nhất mới tăng lên.
Có thể đạt mức 25 đến 26 độ.
Tại khu vực Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của gió đông bắc hoạt động mạnh hơn.
nên khu vực cũng xuất hiện mưa rào rải rác.
Từ chiều tối ngày mai.
Cùng nền nhiệt độ giảm dần.
Đặc biệt ngày mùng 9 mưa sẽ nhiều hơn.
Do hình thế hội tụ gió.
Tại phía Bắc cũng tác động đến đây.
Nhiệt độ cũng giảm trong 2 ngày tới.
Phải từ mùng 10 tháng 2.
Khi mưa giảm, trời có nắng.
Thì nhiệt độ sẽ tăng nhanh chóng trở lại.
Ngưỡng 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa cũng chỉ lác đác xuất hiện.
Tại khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trong ngày mùng 9 và mùng 10.
Tuy nhiên lượng cũng không quá nhiều.
Và xảy ra trong thời đoạn ngắn.
Nên nhìn chung sẽ không gây trở ngại nhiều.
Đến các hoạt động dân sinh của người dân.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới.
Đều phổ biến ở dưới ngưỡng 30 độ.
Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên.
Tương đối ổn định trong thời gian tới.
Tại đây phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều ở vào khoảng 26 đến 29 độ.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng.
Trời còn lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Với các tỉnh thành miền Nam.
Trời cũng nắng ráo.
Với thời gian nắng trong ngày kéo dài từ 9 đến 10 tiếng.
Nên nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 30.
Đến 34 độ.
Tiết trời oi nóng vào trưa chiều.
Phải đến tối và đêm thì không khí mới dịu đi.
Khi nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 22 đến 25 độ.
Nhìn chung thời tiết khô ráo ủng hộ.
Cho các hoạt động mua sắm đón Tết Nguyên đán của người dân.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv